Sau một ngày tiến hành đào tìm cống xả thải ngầm tại công ty AB Marie Việt Nam.
Theo như phản ánh của người dân, đến chiều ngày 31 tháng 5.
Cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai kết luận không phát hiện cống xả thải ngầm.
Cụ thể, sau khi tiến hành đào tìm tại 3 vị trí do người dân phản ánh có đường ống xả thải ngầm không đúng quy định.
Và một vị trí khác theo chỉ đạo của Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường Đồng Nai.
Kết quả cho thấy công ty trách nhiệm hữu hạn AB Mori Việt Nam không có đường ống xả thải ngầm như đơn tố cáo.
Ngoài ra, kết quả khảo sát thực tế tại ba bể yếm khí với thể tích 7.000 m ba một bể ở bên trong nhà máy.
Cho thấy có một bể chứa nước mưa và hai bể đang chứa nước thải để xử lý yếm khí.
Được phủ kín bằng lớp HDPE, không để hở làm phát sinh mùi hôi.